Thực hiện chuyển đổi mô hình hợp tác xã kiểu mới theo luật hợp tác xã năm 2012, thời gian qua tại Bắc Kạn, nhiều hợp tác xã đã mạnh dạn đổi mới, sáng tạo trong sản xuất kinh doanh, góp phần tăng thu nhập cho đơn vị và các thành viên.
Tuy nhiên cũng có không ít hợp tác xã vẫn chưa hoạt động đúng theo mô hình hợp tác xã kiểu mới, do vậy hiệu quả mang lại chưa cao, nhiều hợp tác xã thậm chí phải ngừng hoạt động hoặc giải thể.
Là một hợp tác xã đi đầu sản xuất các sản phẩm nông nghiệp sạch, hợp tác xã Minh Anh tại thành phố Bắc Kạn hiện đang kinh doanh các mặt hàng chủ yếu là nấm sò, mọc nhĩ và nấm linh chi.
Từ khi luật hợp tác xã năm 2012 có hiệu lực, hợp tác xã đã từng bước nâng cao chất lượng sản phẩm, cải tiến về mẫu mã và đã được thị trường ưa chuộng.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện mô hình hợp tác xã kiểu mới vẫn còn nhiều rào cản phát sinh.
Mọi người vẫn chưa thể.
Xóa hết được cái định kiến về cái hợp tác xã kiểu cũ, vẫn còn cái dư âm lại của cái hợp tác xã kiểu cũ, vẫn chưa có 100% thành viên là mặn mà với hợp tác xã.
Bởi vì cái luật thì đã ra rồi nhưng mà cách thức mình áp dụng vào vẫn chưa được 100%, mọi người vừa làm vẫn vừa dè chừng.
Đối với hợp tác xã nông nghiệp Bản Nghè ở huyện Bắc Nẵm đã từng là một đơn vị hoạt động rất hiệu quả theo mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Nhiều sản lượng rau quả.
Sạch đã được cung ứng cho thị trường toàn tỉnh.
Nhưng đến nay, hợp tác xã này đã phải giải thể vì không đủ kinh phí để duy trì mô hình, đầu ra cho sản phẩm thường xuyên bấp bênh, khiến cho thành viên trong hợp tác xã không còn mặn mà duy trì sản xuất.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn là do cái mình sản xuất cái mỗi chỉ cái trồng rau không ấy thì cái thu nhập thấp, không đáp ứng được so với cái thời điểm hiện tại.
2017 thì bắt đầu có cái phong trào là đi xuất khẩu lao động.
Rồi là đi các công ty ấy, thì bắt đầu chị em cũng nhen nhóm ra ngoài, thế là đi công ty thì thu nhập tháng 7-8 triệu.
Với lại trồng rau thì lại khó, thị trường thì hẹp, đấy, và phát triển thêm cái ngành nghề khác thì lại không có vốn.
Tư duy mạnh ai nấy làm, của ai người đó hưởng, không đặt lợi ích tập thể chính là rào cản để các hợp tác xã hoạt động ổn định.
Ngoài ra, vấn đề thiếu vốn, thiếu đội ngũ quản lý có năng lực và thiếu liên kết đầu ra cho.
Phẩm cũng dẫn đến doanh thu thấp, thu nhập thành viên bấp bênh.
Khi mà họ hình thành nên cái hợp tác xã cũng chỉ là có một vài người tiên phong.
Cho nên là họ thành lập ra hợp tác xã thì có khi cũng chỉ là những cái gọi là từ cái sự nhiệt huyết của mình.
Cho nên là nắm bắt thứ nhất là về các cái quy định của luật là cũng chưa đầy đủ.
Khi mà xây dựng phương án sản xuất kinh doanh là tương đối rồi, cơ bản rồi.
Nhưng mà để tìm ra được cái sản phẩm.
Chủ lực của cái hợp tác xã để đầu tư phát triển sản xuất cho ngành hàng đấy là cũng chưa đúng mức.
Theo thống kê, hiện toàn tỉnh Bắc Kạn có khoảng 160 hợp tác xã đang hoạt động.
Tuy nhiên, số hợp tác xã hoạt động có hiệu quả chưa đến 30.
Hai hợp tác xã hoạt động yếu kém đã phải ngừng hoạt động và giải thể.
Do vậy, để mô hình kinh tế tập thể được duy trì có hiệu quả và bền vững.
Thì việc nghiên cứu lại luật hợp tác xã năm 2012 hay việc thay đổi.
Sắp xếp lại bộ máy, tổ chức lại nhân sự, tăng cường ứng dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất.
Là những vấn đề cần được các hợp tác xã quan tâm thực hiện trong thời gian tới.